Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Hiện đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân một vụ nổ xảy ra.
Tại một phòng trọ thuộc khu phố Phú An, thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc.
Vào chiều ngày 7 tháng 5 khiến cho một người bị thương nặng.
Sau khi vụ nổ xảy ra, người dân xung quanh chạy đến hiện trường.
Và phát hiện một người đàn ông nằm bất tỉnh trên vũng máu trước cửa phòng.
Được biết nạn nhân là anh Nguyễn Kim Khánh sinh năm 1990.
Cũng là người đã thuê phòng trọ trên khoảng 2 năm nay.
Kiểm tra bên trong phòng trọ, người dân phát hiện có hai cháu nhỏ là con ruột của anh Khánh.
Rất may vụ nổ không gây thương tích cho hai cháu nhỏ.
Mọi người nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng xuống hiện trường.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, thu thập các vật chứng có liên quan.
Tiến hành công tác điều tra ban đầu để xác định nguyên nhân gây ra vụ nổ trên.